Tỉnh Cà Mau vừa đề ra trong kế hoạch hành động ứng phó với biến đổi khí hậu giai đoạn 2021-2030, định hướng đến năm 2030.
Trong đó sẽ có 55 nhiệm vụ, dự án ưu tiên nhằm ứng phó với biến đổi khí hậu với nguồn kinh phí trên 19.000 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, tổng nguồn kinh phí trên chủ yếu là từ nguồn ngân sách trung ương hỗ trợ và ODA với trên 18.000 tỷ đồng.
Thực hiện giai đoạn 2 của dự án xây dựng kè tạo bãi khôi phục đai rừng phòng hộ biển Tây và Biển Đông.
Xây dựng khu neo đậu tránh chú bão cho tàu cá và bến cá đảo Hòn Khoai, điều chỉnh, mở rộng khu neo đậu.
Tránh trú bão sông Đốc, huyện Trần Văn Thời và cửa biển Bồ Đề, huyện Đầm Dơi.
Trong giai đoạn này, tỉnh sẽ ưu tiên dành 5.000 tỷ đồng cho việc xây dựng đê Biển Đông, 1.200 tỷ đồng cho cải tạo.
Nâng cấp hệ thống thoát nước mưa, nước thải khu vực nội đô thành phố Cà Mau, 1.500 tỷ đồng cho xây dựng và phát triển đô thị các huyện, thành phố thích ứng với biến đổi khí hậu.